Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan Hải Phòng, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Vừa phát hiện và bắt giữ gần 1,6 tấn ngà voi nhập lậu trái phép qua cảng quốc tế Lạch Huyện, Hải Phòng.
Qua quá trình kiểm tra nghiệp vụ hàng hóa thông quan, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng phối hợp với đội kiểm soát hải quan.
Cục Hải quan Hải Phòng, đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Bắc, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Tiến hành kiểm tra container nhập cảnh cảng quốc tế Lạch Huyện Hải Phòng đã phát hiện 1,58 tấn ngà voi cùng với số lượng lớn sừng động vật các loại.
Số ngà voi trên đã được các đối tượng sơn đen và cắt thành từng khúc nhỏ cất giấu trong nhiều bao tải có chứa sừng động vật.
Được biết, lô ngà voi vừa bị bắt giữ thuộc phụ lục 1 của Công ước CITES, nằm trong danh mục hàng hóa cấm nhập khẩu.
Các đơn vị chức năng đã ra quyết định tạm giữ niêm phong toàn bộ số tăng vật trên và đưa về kho tăng vật để tiếp tục điều tra, làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.